Thời gian gần đây, một loại ma túy có hình dạng như miếng dán có tên tem giấy hay còn gọi là bùa lưỡi gây ảo giác đang tạo ra sự kích thích và tò mò với các em học sinh và có thể dễ dàng tấn công vào các cổng trường học nhờ sự rẻ tiền và dễ sử dụng của nó.
Do đó, dù chưa ghi nhận trường hợp nào liên quan đến việc sử dụng loại ma túy trên, nhưng việc ngăn chặn loại hình ma túy mới này xâm nhập vào học đường đang là vấn đề được ngành giáo dục quan tâm.
Ma túy tem giấy thực chất là miếng giấy được tẩm chất gây ảo giác LSD, một chất thuộc nhóm kích thích gây ảo giác mạnh nhất từ trước đến nay.
Điều đáng lo ngại là ma túy tem giấy được sử dụng rất đơn giản.
Chỉ sau 5 phút liếm hoặc ngậm, người dùng đã có cảm giác tác dụng kéo dài đến 12 tiếng đồng hồ.
Tùy thuộc vào đối tượng sử dụng. Đồng thời giá của nó cũng rất rẻ, chỉ khoảng 20.000 đồng một miếng tem, nên không khó để các em học sinh có thể mua bán tiếp cận. Loại hình ma túy tem giấy thì nó được bán với giá rất là rẻ và rất là thịnh hành ở trước cổng các trường và nó được.
Rất là thích những khám phá những cái mới, nên là các bạn thường cái gì lạ là sử dụng và dùng thử nên là sẽ dễ bị nhiễm mấy cái đó, mấy cái ma túy tem giấy. Tâm lý của học sinh ở lứa tuổi này thường ham thích những cảm giác mạnh và rất dễ bị thu hút bởi những biến tướng của các loại hình ma túy gây ảo giác.
Vì vậy, việc ngăn chặn ma túy ảo xâm nhập học đường thực tế không thể bị lơ là.
Tại trường Trung học phổ thông Đồng Xoài, phương châm ngăn chặn những hiểm họa ma túy học đường luôn là vấn đề được đặt ra hàng đầu.
Với nhiều biện pháp cụ thể để ngăn ngừa.
Các em học sinh tiếp cận với chất kích thích, chất gây nghiện dưới nhiều hình thức khác nhau.

Không nên dùng thử chất ma túy này. Ngoài việc giúp học sinh tự nhận biết và phòng tránh những tác hại của loại hình ma túy ảo này trong nhà trường, phụ huynh cũng cần phối hợp với thầy cô trong việc quản lý, giám sát học sinh và chú ý đến tâm lý, biểu hiện của các em để có biện pháp can thiệp kịp thời nếu có vấn đề bất thường xảy ra.